Mở đầu chương trình hôm nay là những tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 23 tháng 3, Công an quận 6 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Huỳnh Thế Tài, 33 tuổi, ngụ quận Bình Tân.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Tài là nghi can giật điện thoại Galaxy S4 của em Hứa Bảo Trân, 15 tuổi, ngụ quận Bình Tân.
Khi nạn nhân đang đi học vào chiều ngày 18 tháng 3.
Ngay sau khi bị giật điện thoại, em Trân đã dùng một chiếc điện thoại khác nhắn tin vào số máy của mình.
Xin Tài cho chuộc lại máy với giá 4 triệu đồng và được Tài đồng ý.
Ngay sau đó, nạn nhân trình báo sự việc với cơ quan chức năng.
Đến 1 giờ chiều ngày 19 tháng 3, khi Tài đang gặp em Trân để trao đổi.
Thì bị các trinh sát đội cảnh sát hình sự quận 6 bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Tài khai nhận hành vi cướp giật tài sản trên.
Vụ việc đang được công an quận 6 tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp theo diễn biến vụ việc chủ tịch xã chỉ đạo phá rừng phòng hộ.
Xảy ra tại địa bàn xã Mường Nhà, huyện Điện Biên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Văn Đốc.
Sinh năm 1971, là chủ cơ sở sản xuất kinh doanh đồ gỗ.
Mang tên Sưởng Đốc, có địa chỉ tại phường Nam Thanh, thành phố Điện Biên Phủ.
vào thời gian cuối tháng hai và đầu tháng ba năm hai nghìn mười sáu
Năm 2016, Nguyễn Văn Đốc đã thuê ba nhóm thợ chặt cây xẻ gỗ.
Tại tiểu khu 798 799 rừng phòng hộ.
Tại bản Pha Lay, xã Mường Nhà, huyện Điện Biên.
Không đúng với hồ sơ thiết kế khai thác được cấp phép.
Gây thiệt hại trên 120 mét khối gỗ các loại.
Khám xét nơi ở và nơi sản xuất kinh doanh gỗ của Nguyễn Văn Đốc.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều tài liệu, giấy tờ.
Có liên quan đến hành vi vi phạm của đối tượng.
Thưa quý vị, cây anh túc hay còn gọi là cây thuốc phiện.
Hiện nay tại Việt Nam và một số nước trên thế giới.
Đã cấm trồng loại cây này.
Vì trong cây có chứa các chất như morphine, codeine.
Nicotine, papaverine là các chất sử dụng nhiều.
Sẽ gây nghiện và có tác hại trực tiếp lên cơ thể người.
Và vừa qua, hai nhà dân tại thôn Điềm Tây, xã Minh Phượng, huyện Tiên Lữ.
Đã bị công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên kiểm tra phát hiện.
Trồng cây anh túc tại nhà.
Kiểm tra tại nhà ông Nguyễn Hữu Danh và nhà ông Phạm Văn Dông.
Lực lượng công an phát hiện một vườn cây 14 m hai.
Đang được nhân giống và 20 cây anh túc đã ra hoa quả.
Hiện công an huyện Tiên Lữ đã thu giữ toàn bộ số cây.
Chứa chất gây nghiện trên.
Tiến hành giám định xử lý theo quy định của pháp luật.
Hôm qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị.
Đã tổ chức tiêu hủy hơn 100.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Số thuốc lá được đem đi tiêu hủy lần này.
Chủ yếu của các nhãn hiệu như Z, Hero.
Được thu giữ từ các vụ vận chuyển hàng lậu.
Bị bắt giữ từ tháng 10 năm 2015 đến tháng 2 năm 2016.
Trong đó, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Thu gần 10.000 bao.
Bộ đội biên phòng tỉnh thu giữ gần 32.000 bao.
Cục Hải quan tỉnh thu gần 31.000 bao.
Số còn lại của công an các huyện, thị xã, thành phố.
Trong toàn tỉnh thu giữ.
Chiều tối qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Thành phố Hải Phòng nhận được tin báo.
Tại tầng 2 của cửa hàng kinh doanh thiết bị điện nước.
Hằng Nga, số 76 đường 1/4.
Thị trấn Cát Bà, huyện Cát Hải.
Xảy ra cháy.
Sau khi nhận được thông tin, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Số 8 đã huy động 30 cán bộ chiến sĩ và.
Chữa cháy nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Với tinh thần trách nhiệm cao.
Các lực lượng đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Nhanh chóng tiếp cận hiện trường để dập tắt đám cháy.
Sau 15 phút, đám cháy đã được dập tắt.
Tuy nhiên, do các thiết bị điện còn bốc khói.
Tiềm ẩn nguy cơ cháy lan sang các tầng khác.
Nên lực lượng tiếp tục sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Để dập tắt hoàn toàn.
Sau một giờ, toàn bộ khu vực cửa hàng mới đảm bảo an toàn.
Tuy vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nhưng đã làm hư hại nhiều thiết bị điện của cửa hàng.
Các cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra.
Làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Thưa quý vị và các bạn, trong vụ xà lan đâm sập cầu Gành.
tại đồng nai đoàn tàu số hiệu hai nghìn năm trăm bốn mươi hai
May mắn dừng kịp thời.
Cách địa điểm cầu bị sập chỉ hơn 200 mét.
Ít ai biết được rằng.
Ngay khi tiếng va chạm rất lớn vang lên.
Chính một người dân sống gần đó đã tức tốc chạy đến.
Cấp báo cho nhân viên trực gác.
Cảnh báo cho đoàn tàu số hiệu 2542 dừng lại.
Vâng, đó là anh Huỳnh Ngọc Hoàng.
Là người dân ở phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sống gần khu vực cầu Gành.
Là người đã kịp thời báo tin cho nhân viên chốt gác.
Để chắn đường sắt Chợ Đồn.
Để ra tín hiệu cho tàu dừng lại.
Việc làm đáng khen ngợi và đầy trách nhiệm của anh Hoàng.
Đã góp phần giúp cho kíp trực chốt.
Ngăn được một vụ tai nạn đường sắt.
Đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho nhiều người.
Trưa ngày 20 tháng 3, tàu chở hàng chạy hướng Dĩ An.
Về Biên Hòa, dừng cách vị trí cầu khoảng 200 mét.
Anh Huỳnh Ngọc Hoàng là người dân.
Đã tức tốc báo cho nhân viên gác chắn.
Dừng đoàn tàu này.
Theo anh Hoàng, nhà anh ngay chân cầu.
Nên ngay khi nghe tiếng động lớn, anh chạy ra thấy cầu gành sập.
đã thông báo cho nhân viên gác tàu.
Chốt Chợ Đồn.
Nghe tiếng động va chạm từ hướng này.
Là anh mới đang cơm anh bỏ tô cơm.
Anh mới biểu vợ anh bà ẵm con ra để sập nhà.
Thì anh mới chạy lên cái đường nhà.
Anh mới chạy lại đây anh coi cầu sập.
Nhưng mà anh chạy tới đây là anh thấy cái đường ray đứt ra xa rồi.
Anh mới quay lại đây anh dòm.
Anh dòm là anh thấy tụi gác cầu.
Chuẩn bị kéo kéo cổng.
Thì anh vừa chạy anh vừa la.
Khi nghe tiếng la lớn báo cầu sập của anh Hoàng gọi.
Anh Phan Tiến Dũng, nhân viên gác tàu.
Chạy về phía cầu Gành để kiểm tra.
Rồi gọi cho nhân viên khác chạy về hướng Dĩ An.
Để ra hiệu dừng tàu lại.
Lúc này vị trí đoàn tàu dừng cách cầu Gành.
Khoảng 200 mét.
Với khoảng cách này, chỉ tính dây tàu chạy.
Nếu không ngăn chặn kịp thời.
thì đoàn tàu đã lao xuống sông.
Thì nhận được tin báo người dân ở dưới kia.
Nhớ từ tít trước kia họ chạy lên.
Họ làm tín hiệu như thế này.
Thì một người là coi như là thấy vậy.
Anh em phải nhanh chóng thực hiện bởi vì tàu cũng sắp tới rồi.
Thì trong cái hốt hoảng như vậy.
Thì anh em cũng phải triển khai nhanh chóng là.
Một người chạy xuống để xác minh.
Với cái sự việc cầu Ghềnh nó sập thì hầu như là.
Xưa nay chưa có thì mình cũng hoảng lên.
Còn một người thì cũng nhanh chóng là chạy về.
Cái hướng tàu tới để làm tín hiệu bắt tàu.
Thì có một người nữa trực tiếp ở đường ngang.
Để mình xử lý tình huống.
Khi mà nhận được tin báo người ta, người dưới kia.
Là bảo là đúng thực tế rồi.
Thì anh em cũng đã chạy gần tới cái tàu rồi.
Thì nhanh chóng là làm tín hiệu là coi như là.
Búng cờ đỏ là xoáy hình tròn là.
Từ trái qua phải để cố gắng để bắt tàu ngừng khẩn cấp.
Để động viên các nhân viên gác chắn.
Công đoàn Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Đã khen thưởng nóng đối với ba nhân viên gác chắn.
Chốt Chợ Đồn vì đã nhanh nhạy dừng tàu.
Kịp thời giúp một đoàn tàu chở hàng.
Khỏi rơi xuống sông.
Còn theo anh Hoàng, việc báo tin cầu sập.
Cho nhân viên gác tàu biết là chuyện bình thường.
Trách nhiệm của một công dân.
Một thông tin y tế đáng lưu ý.
Về dịch bệnh do virus Zika.
Trong chiều ngày hôm qua, Bộ Y tế đã có.
Thông báo khẩn nâng mức cảnh báo.
Phòng dịch Zika tại Việt Nam.
Sau khi Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhận được.
Thông báo từ cơ quan đầu mối.
Điều lệ y tế quốc tế của Tổ chức Y tế Thế giới.
Về việc Australia đã xác định được.
Một trường hợp nhiễm virus Zika.
Sau khi trở về từ Việt Nam.
Trường hợp này đến Việt Nam từ ngày 26 tháng 2.
Năm 2016 và xuất cảnh.
Về Australia ngày 6 tháng 3.
Năm 2016 đến ngày 8 tháng 3.
Năm 2016 có biểu hiện.
Triệu chứng nhiễm virus Zika như.
Sốt, phát ban, đau đầu, đau cơ, viêm kết mạc.
Buồn nôn. Trong thời gian ở Việt Nam.
Trường hợp này đã đi đến thành phố Hồ Chí Minh.
Lâm Đồng, Khánh Hòa và Bình Thuận.
Ngay sau khi nhận được thông tin trên.
Bộ Y tế đã thành lập đoàn công tác đến các tỉnh.
Khánh Hòa, Bình Thuận xác minh và triển khai.
Các hoạt động phòng chống dịch bệnh do virus Zika.
Trên cơ sở kiểm tra thực tế tại các.
Địa phương, Bộ Y tế đã chỉ đạo ngành y tế.
Nâng mức cảnh báo đối với phòng chống.
Dịch bệnh do virus Zika tại Việt Nam.
Yêu cầu các đơn vị y tế tăng cường việc.
Giám sát, lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp.
Có triệu chứng tương tự như nhiễm virus Zika.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh và cộng đồng.
Đến nay, Tổ chức Y tế Thế giới.
Thông báo trên thế giới đã có
Quốc gia và vùng lãnh thổ ghi nhận.
Sự lưu hành virus Zika, trong đó.
Có một số quốc gia như khu vực Thái Lan.
Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa giao.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chủ động phối hợp với các cơ quan truyền thông.
Tổ chức thông tin kịp thời về tình hình.
Nguồn nước chỉ đạo hướng dẫn các địa phương.
Và nhân dân chủ động lấy nước, trữ nước.
Phục vụ sản xuất sinh hoạt, sử dụng.
Nguồn nước có hiệu quả.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Căn cứ tình hình cụ thể về nguồn nước.
Và khả năng cấp nước, điều chỉnh cơ cấu.
Cây trồng phù hợp theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Chính phủ về việc thực hiện các biện pháp.
Cấp bách phòng chống hạn xâm nhập mặn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng.
Cần tiếp tục chỉ đạo các cơ quan khoa học.
Nghiên cứu đề xuất các giải pháp tổng thể.
Để điều tiết nước, khai thác nguồn nước.
Hiệu quả, giải quyết tình trạng suy giảm.
Dòng chảy, hạ thấp mực nước hạ du.
Hệ thống sông Hồng. Phó Thủ tướng cũng.
Giao các bộ có liên quan chỉ đạo các cơ quan.
Chức năng để có sự phối hợp thống nhất.
Kế hoạch vận hành các hồ chứa thủy điện.
Nhằm đáp ứng nhu cầu nước cho sản xuất.
Nông nghiệp và dân sinh.
Còn tình hình hạn hán.
Ở huyện Khánh Sơn, tỉnh Khánh Hòa.
Đang ngày một nghiêm trọng. Hầu hết.
Các nguồn nước phục vụ tưới tiêu đã dần.
Cạn kiệt. Thiếu nước, hàng trăm hecta.
Đất sản xuất nông nghiệp phải bỏ hoang, cây trồng.
Cũng bị thiệt hại nặng. Người dân huyện.
Miền núi vốn đã khó khăn, nay lại.
Càng vất vả hơn, cái đói, cái nghèo.
Đang hiển hiện trước mắt người dân.
Trong nhiều ngày qua, chị Cho Thị Tuyết.
Ở ba cụm Nam đã chạy khắp nơi.
Vay mượn từ ngân hàng để có đủ.
Tiền mua sắm máy bơm nước.
Từ rất sớm chị tranh thủ lên dãy.
Tận dụng nguồn nước ít ỏi từ khe suối để.
Cho diện tích mía tím vừa được trồng. Dẫu biết rằng nguồn nước này.
Có thể hết bất cứ lúc nào vì.
Tình trạng hạn hán ngày một gay gắt.
Nhưng chị Tuyết vẫn cố gắng chăm sóc.
Chỉ mong trời thương sẽ có mưa trong.
Vài tháng tới. Còn nếu không cả.
Gia đình sẽ đối diện với một khoản nợ lớn. Trồng mía 9 sào rồi mà sợ nắng này mà không mưa thì cái nước nhà em chắc chết đói. Giờ yêu cầu nhà nước làm lại, biết nghiên cứu lại cho mình.
Chín sào mía này bỏ tiền biết mấy bao nhiêu rồi trong đây này, mà sau này mà khô nước là nhà em không có chỗ nào mà làm nữa, thì làm rẫy cũng nắng quá, chẳng bắp sợ được. Cũng tại xã Ba Cụm Nam, nơi đang đối mặt với trận hạn lịch sử, nhiều diện tích đất đành phải bỏ hoang vì thiếu nước. Điển hình là 1 hecta trồng lúa thuộc thôn Ca Tơ đã không thể sản xuất trong vài năm qua. Không sản xuất, không có nguồn thu nhập, nghĩa là bà con sẽ đói, tỷ lệ hộ nghèo sẽ tiếp tục gia tăng. Bị nắng hạn này, hạn hán là chuẩn bị nước. Nước là thứ nhất, thứ hai là thức ăn, gạo. Làm mùa này là mấy bà bằng hàng lại lên cũng.
Bộ Giao thông Vận tải đặc biệt quan tâm bởi xe quá khổ quá tải không những gây mất an toàn giao thông mà còn khiến hạ tầng đường bộ xuống cấp trầm trọng.
Lực lượng chức năng tại nhiều địa phương trên cả nước luôn chú trọng thực hiện.
Các biện pháp siết chặt công tác quản lý tải trọng xe.
Tại tỉnh Bắc Giang, Công an Bắc Giang đã triển khai kế hoạch cao điểm kiểm soát.
Xử lý triệt để xe ô tô vi phạm quá tải, quá khổ.
Thời gian gần đây tại tỉnh Bắc Giang, các trường hợp xe chở hàng vượt quá tải trọng.
vượt quá kích thước thành thùng có dấu hiệu vi phạm trở lại.
Các tổ liên ngành gồm cảnh sát cơ động, thanh tra giao thông và lực lượng của trạm cân.
Sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý các xe ô tô tải.
chở hàng vượt quá tải trọng, vượt quá kích thước thành thùng xe.
Chở hàng rời, vật liệu xây dựng dễ rơi vãi.
Đặc biệt là để giải quyết triệt để vi phạm.
Các tổ liên ngành sẽ yêu cầu xe quá tải hạ tải tại chỗ.
Hoặc quay về nơi cấp hàng hóa để hạ tải.
Các xe cơi nới thành thùng sẽ cắt thùng tại chỗ.
Thưa quý vị.
Và các bạn, trong các hoạt động xã hội luôn có sự góp mặt của lực lượng thanh niên.
Xung kích tình nguyện, góp phần gìn giữ trật tự an toàn giao thông.
Cũng là một trong nhiều công trình phần việc vì cộng đồng.
Góp phần xây dựng quê hương đất nước của thanh niên.
Điển hình trên địa bàn xã Ca Đô, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Mô hình thanh niên xung kích với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đã phát huy được hiệu quả.
Tình hình tai nạn giao thông trong những năm qua đã giảm so với trước.
Khi câu lạc bộ thanh niên đảm bảo an toàn giao thông ra đời.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên An ninh TV Lâm Đồng về hiệu quả mô hình này.
Năm 2013, huyện đoàn huyện Đơn Dương đã xây dựng làm điểm mô hình.
Câu lạc bộ thanh niên xung kích đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tại xã Đoàn Ca Đô, huyện Đơn Dương.
Để xây dựng mô hình có hiệu quả, Ban chấp hành xã đoàn đã tham mưu.
Cho Đảng ủy chính quyền xã thành lập một đội thanh niên xung kích.
bảo đảm trật tự an toàn giao thông, gồm 8 thành viên.
Phối hợp với ban công an xã tuyên truyền luật an toàn giao thông.
Giải tỏa việc cơi nới, lấn chiếm lòng lề đường, làm cản trở giao thông.
Bên cạnh đó, thường xuyên tuần tra xử lý về các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Câu lạc bộ này thì thực hiện phối hợp cùng với công an tổ chức các buổi tuyên truyền.
Về luật an toàn giao thông trong thanh niên.
Vùng cà phê đó thì còn tham gia gìn giữ trật tự an toàn giao thông trên địa bàn xã.
Xã Ca Đô có 100% đoàn viên thanh niên của xã tham gia ký kết thực hiện không điều khiển xe máy lạng lách, đánh võng, đua xe hoặc cổ vũ đua xe trái phép, gây mất trật tự an toàn giao thông, không sử dụng rượu bia và các chất kích thích khác khi tham gia giao thông.
Theo đánh giá của Ban An toàn giao thông huyện, thì kết quả của mô hình thanh niên xung kích đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn xã Ka Đô góp phần đáng kể trong việc kiềm chế tai nạn giao thông.
Cái mô hình này thì là mô hình mới đối với đơn vị huyện đoàn Đơn Dương cũng như là đối với đoàn xã Ka Đô và cũng là mô hình điểm của tỉnh đoàn Lâm Đồng.
Và cái mô hình này thì nó mang lại cái hiệu quả theo như chúng tôi nhận xét là góp phần để làm giảm thiểu cái tình hình tai nạn giao thông trên cái địa bàn xã.
Từ mô hình tự quản về an toàn giao thông của xã đoàn Ca Đô.
Huyện đoàn sẽ nhân rộng và tiếp tục nâng cao chất lượng công tác tuyên truyền.
Thực hiện văn hóa giao thông, chọn trọng tâm, trọng điểm.
Đặc biệt là sẽ tổ chức rà soát lại những nơi thường xảy ra tai nạn giao thông.
Hoặc có nguy cơ tiềm ẩn gây tai nạn giao thông để có giải pháp khắc phục.
Hạn chế đến mức thấp nhất xảy ra tai nạn giao thông.
Sáng qua, công ty cổ phần BOT quốc lộ 13 An Lộc Hoa Lư phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước.
Tổ chức lễ thông xe kỹ thuật dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 13 đoạn An Lộc Chiêu Riêu theo hình thức BOT.
Giai đoạn 1 của dự án thi công từ An Lộc đến cầu Mua, huyện Lộc Ninh có chiều dài 20,1 km.
Tốc độ thiết kế 80 km trên giờ.
Đoạn còn lại của dự án sẽ được triển khai thi công trong thời gian tiếp theo.
Tổng mức đầu tư của dự án hơn 685 tỷ đồng.
Dự án do công ty cổ phần BOT quốc lộ 13 An Lộc Hoa Lư, tỉnh Bình Phước đầu tư xây dựng.
Dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 13 đoạn An Lộc Chiêu Riu nhằm đáp ứng nhu cầu phát triển của khu vực nói chung và địa phương nói riêng.
Là đòn bẩy trong việc phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Bình Phước, các tỉnh Tây Nguyên.
Các tỉnh khu vực Đông Nam Bộ và vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Dự án sau khi thực hiện sẽ hoàn thiện việc nâng cấp mở rộng quốc lộ 13 từ thành phố Hồ Chí Minh đi cửa khẩu quốc tế Hoa Lư.
Tạo mối giao lưu kinh tế văn hóa xã hội với các nước bạn như Campuchia, Lào và Thái Lan.
Lúc 9 giờ 45 phút ngày 23 tháng 3, Chi cục Đường thủy Nội địa phía Nam thuộc Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Đã tổ chức phân luồng và cho phép tàu thủy được phép qua đoạn sông nơi cầu Ghềnh đang bị sập.
Chi cục Đường thủy Nội địa phía Nam cho biết kể từ 7 giờ ngày 23 tháng 3, các đơn vị phối hợp đã tổ chức điều tiết cấm các phao tiêu hướng dẫn và sử dụng cano áp tải hướng dẫn.
Các tàu thủy lần lượt qua cầu. Các tàu có tải trọng dưới 300 tấn, phương tiện đoàn lai dắt có trọng tải từ 200 đến 400 tấn.
Lưu thông từng chiếc một chiều trong điều kiện hành trình ngược nước và bắt đầu qua khu vực cầu Gền.